Theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, trong 6 tháng đầu năm 2019, tổng vốn đăng ký cấp phép mới và tăng vốn của các dự án có vốn đầu tư nước ngoài trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh đạt 814,1 triệu đô la Mỹ, giảm 3,2% so với cùng kỳ.
Tính từ đầu năm đến ngày 20 tháng 6, thành phố đã có 572 dự án có vốn đầu tư nước ngoài được cấp giấy chứng nhận đầu tư trên địa bàn, với tổng vốn đăng ký đạt 528,8 triệu đô la Mỹ.
Điều chỉnh vốn đầu tư có 137 lượt dự án với tổng vốn tăng thêm là 285,3 triệu đô la Mỹ.
Tính chung tổng vốn đăng ký cấp phép mới và tăng vốn đạt 814,1 triệu đô la Mỹ, giảm 3,2% so với cùng kỳ.
Kinh doanh bất động sản thu hút vốn đầu tư nước ngoài nhiều nhất với 26 dự án, tổng vốn 225,9 triệu đô la Mỹ.
Kế tiếp là lĩnh vực khoa học công nghệ có 136 dự án, vốn đầu tư là 115,2 triệu đô la Mỹ.